Dân, chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vật liệu nổ. Ngoài mức án nói trên, mỗi bị cáo còn chịu hình phạt bổ sung quản chế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Hồ Thái Hương.
Sinh năm 1979, trú tại xã Trà Cang, huyện Nam Trà My để điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 26 tháng 8, sẵn trong người có hơi men, Hương đã lấy một con dao đi tìm ông Hồ Văn Đĩa và Hồ Văn Quang.
Do hai người này trước đây thường nói xấu Hương.
Khi đến nhà ông Quang, Hương đã dùng dao đâm vợ ông này là bà Quyết, nhưng bà Quyết đỡ được và bỏ chạy.
Hương tiếp tục sang nhà ông Đĩa, thấy bà Thương, vợ của ông Đĩa đang ngồi giặt đồ.
Hương đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người bà Thương rồi bỏ trốn vào rừng.
Bà Thương được người dân đưa đi cấp cứu.
Chiều nay, Trung tâm Y tế huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk tiếp nhận 3 người bị sét đánh trong lúc đi gặt lúa.
Trong đó có hai người đã tử vong.
Cả ba bệnh nhân nhập viện trong tình trạng đã ngưng tim, ngưng thở.
Đặc biệt hai bệnh nhân Y Thuyên và Y Suyết bị bỏng toàn thân.
Vào trưa cùng ngày, cả ba người này cùng với một số người thân đi gặt lúa ngoài đồng.
Thì trời xuất hiện mưa rông và bất ngờ bị sét đánh.
Ngay sau đó, người thân đã nhanh chóng đưa ba nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu.
Hai bệnh nhân Y Thuyên và Y Suyết đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Riêng bệnh nhân Ilin sau khoảng 10 phút được cấp cứu tích cực, tim đã đập lại và huyết áp đo được.
Cập nhật diễn biến dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Ngày hôm nay nước ta không có ca mắc mới.
Trong ngày có thêm 10 bệnh nhân khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 957 ca và hiện tại số ca tử vong vẫn là 35 ca.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.